Ra cuộc gặp lịch sử giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào chiều ngày 30 tháng 6.
Người dân Hàn Quốc đã bày tỏ tin tưởng vào những thay đổi tích cực trong tương lai.
Hình ảnh về cuộc gặp giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên tại khu phi quân sự DMZ.
đã được truyền đi trên khắp các phương tiện truyền thông đại chúng của Hàn Quốc.
Người dân nước này đã thể hiện thái độ rất lạc quan về việc hai bên đã nhất trí khởi động lại.
Các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa trong vài tuần tới.
Tôi rất vui mừng khi thấy cuộc đối thoại diễn ra tốt đẹp. Tôi hy vọng vào những điều tốt đẹp nhất.
Mặc dù cuộc gặp này không chính thức, rất bất ngờ nhưng chúng tôi hoan nghênh nó.
Tôi hy vọng mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên sẽ thành hiện thực và chúng tôi bước gần hơn đến mục tiêu thống nhất.
Trước đó, phát biểu cùng Tổng thống Donald Trump tại khu phi quân sự Liên Triều.
Tổng thống Hàn Quốc cũng bày tỏ tin tưởng các bên đã đạt đến khả năng có thể vượt qua chướng ngại vật trong tiến trình hòa bình.
Tiến tới phi hạt nhân.
Hóa hoàn toàn và đạt được hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên.